Nhiều tàu thuyền sau khi đánh bắt thủy hải sản ngoài khơi về nhưng không thể cập cảng hoặc cập cảng rồi thì lại không thể ra khơi vì cửa biển bị bồi lấp.
Đây là câu chuyện đang diễn ra tại các cảng biển ở miền Trung mà đến nay vẫn chưa có biện pháp xử lý.
Trên thực tế thì đã có rất nhiều vụ tàu bị chìm vì bị mắc cạn, gây ra những thiệt hại không nhỏ cho bà con ngư dân.
Sau nhiều ngày đánh bắt trên biển, con tàu này đã quay trở về đất liền trong niềm phấn khởi được mùa của bà con ngư dân.
Thế nhưng khi về đến cửa biển và chỉ còn cách cảng Cửa Sót, huyện Lộc Hà chưa đến 500 mét thì tàu đã bị mắc cạn.
Toàn bộ hải sản trên tàu sẽ bị hư hỏng nếu không cập cảng kịp thời.
Điều này đồng nghĩa chi phí sản xuất sẽ tăng lên và chất lượng hải sản sẽ giảm. Nhà của em là trong đây là cũng phải mất 4-5 triệu là em chỉ bị cạn ngay chỗ đấy thôi, nhờ tàu bè ra dắt vào thì em cũng phải thuê người ta phải 4-5 triệu để người ta dắt vào em vào.
Chỉ trong buổi sáng, phóng viên chúng tôi đã ghi nhận hàng chục trường hợp tàu cá bị mắc cạn.
Trên gương mặt của mỗi ngư dân vốn ăn sóng nói gió này vẫn luôn ám ảnh nỗi lo sợ mỗi khi ra vào cảng Cửa Sót.
Lúc tôi đi biển, tôi vào được rồi, bán cá xong rồi lấy đồ, lấy dầu, lấy nợ để đi biển á.
Thì gọi như là bị mắc cạn không ra được, có khi phải chờ đến 3 ngày sau nước thủy triều lên to hơn một chút khi mới ra được.
Hà Tĩnh hiện có trên 3.900.
Tàu thuyền đăng ký hoạt động đánh bắt thủy hải sản, cửa biển bồi lấp, tàu không vào được cảng, buộc chủ tàu phải đi neo đậu hoặc bán hải sản nơi khác.
Điều này đồng nghĩa hàng trăm hộ dân mua bán thủy hải sản, dịch vụ hậu cần cung cấp đá, xăng dầu tại cảng Cửa Sót sẽ đứng trước nguy cơ thất nghiệp.
Nguyên nhân bồi lắng này đó thì cũng chưa được xác định.
Nhưng mà bồi lắng thì kéo theo một loạt các cái hệ lụy, đó là các tàu.
Đặc biệt là tàu có công suất lớn là khó vào cập cảng, cái cảng cá là không hoạt động.
Câu chuyện này đang diễn ra tại nhiều tỉnh miền Trung.
Đã có nhiều con tàu bị sóng biển đánh tan vì mắc cạn.
Đã có nhiều trường hợp bão sắp đổ bộ vào đất liền nhưng tàu vẫn không thể vào khu neo đậu.
Tình trạng bồi lấp cửa biển đang ngăn cản những quyết tâm vươn khơi, bám biển của bà con ngư dân.